Vâng, do ảnh hưởng của bão số 9 thì từ chiều tối ngày hôm qua, tại nhiều địa phương đã có mưa to, mưa lớn liên tục đã khiến cho nhiều nơi bị ngập lụt và nhiều tàu của ngư dân đã bị mất liên lạc.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 gây mưa to đã làm tuyến đường sắt từ ga Cà Rôm đến ga Phước Nhơn, tỉnh Ninh Thuận bị ngập nặng nhiều đoạn.
Tuyến đường sắt này có chiều dài tổng cộng khoảng 600 đến 700 mét, sâu hơn 1 mét.
Ngoài ra mưa lớn còn làm trôi nền đường sắt một đoạn dài 100 mét, khiến các đoàn tàu thống nhất không thể đi qua.
Tại huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, gió lớn làm một lồng bè có 8.000 con cá bị đứt neo trôi ra biển, ước tính thiệt hại khoảng 6 tỷ đồng.
Tại phường Hàm Tiến, thành phố Phan Thiết, gió lớn kết hợp với triều cường làm sạt lở 3 km bờ biển, sạt lở sâu vào bên trong khoảng 5 đến 7 mét, khiến 7 tàu cá bị cuốn trôi, hư hỏng hoàn toàn và hai nhà dân có nguy cơ sập đổ.
Tại phường Thanh Hải, thành phố Phan Thiết, sạt lở bờ biển khiến 8 ngôi nhà bị sập đổ hư hỏng.
Từ tối qua đến sáng nay, huyện miền núi Đồng Xuân thuộc tỉnh Phú Yên có mưa to và rất to kết hợp với gió lớn, kết hợp với các hồ chứa xả lũ làm cho nước sông Kỳ Lộ, sông lớn thứ hai ở Phú Yên sau sông Ba, dâng cao gây ngập lụt cục bộ, chia cắt nhiều xã.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đã có hai tàu của Bà Rịa Vũng Tàu bị mất liên lạc, gồm tàu BV 97877 TS cùng 7 ngư dân và một tàu chưa xác minh được số hiệu.
Ngoài ra, thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trong ngày hôm qua cũng đã có một người trên ghe không có số hiệu thuộc xã An Hòa, huyện Cần Giờ rơi xuống biển mất tích.
Trước đó vào lúc 11 giờ 45 phút ngày 23 tháng 11, tại vị trí cách Tây Nam mũi Ô Cấp, Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 11 hải lý, có một ngư dân trên chiếc ghe chở 3 người rơi xuống biển mất tích.